Thưa quý vị, đến năm 2030, 100% siêu thị dùng bao bì thân thiện với môi trường.
Đây là mục tiêu đặt ra tại chương trình Hành động quốc gia về sản xuất và tiêu dùng bền vững giai đoạn năm hai nghìn.
Chương trình cũng đặt mục tiêu 100% các khu, cụm công nghiệp, làng nghề được phổ biến, nâng cao nhận thức về sản xuất và tiêu dùng bền vững.
chương trình cũng đặt mục tiêu một trăm linh các khu cụm công nghiệp làng nghề được phổ biến nâng cao nhận thức về sản xuất và tiêu dùng bền vững